Sẽ xét thi đua tổ chức cá nhân chậm thực hiện ý kiến chỉ đạo, đó là văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và tình trạng nợ đọng văn bản.
Nâng cao chất lượng và thực hiện nghiêm túc tiến độ văn bản về thời gian.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, thời gian qua một số sở ngành địa phương, cán bộ công chức chậm.
Hoặc không kịp thời nghiên cứu thụ lý giải quyết công việc được giao.
Làm ảnh hưởng tới phát triển kinh tế xã hội, lòng tin của người dân, nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Để chấn chỉnh tình trạng này, tỉnh Phú Yên yêu cầu các đơn vị khi tiếp nhận văn bản chỉ đạo.
Giao nhiệm vụ và các đề xuất kiến nghị của các cơ quan đơn vị doanh nghiệp công dân.
Phải chỉ đạo phân công cán bộ công chức triển khai thực hiện ngay và báo cáo kết quả theo thời gian quy định.
Nếu chậm hoặc không thực hiện được phải báo cáo và nêu rõ lý do, cam kết thời gian hoàn thành.
Kiên quyết xử lý thay thế, chuyển đổi vị trí công tác những cán bộ công chức.
Viên chức vi phạm kỷ cương kỷ luật hành chính, năng lực công tác hạn chế.
Không đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao, có biểu hiện gây phiền hà sách nhiễu doanh nghiệp và người dân.